Tiến hành kiểm tra bảo vệ hiện trường và trục vớt gỗ. Do nước hồ thủy điện rất sâu nên việc trục vớt gặp nhiều khó khăn. Theo thông tin từ lực lượng chức năng huyện Ia Grai thì số gỗ trục vớt được đến chiều tối ngày 3 tháng 1 mới khoảng 3 mét khối.
Đến chiều ngày 4 tháng 1 thì đã có hàng chục lóng gỗ được trục vớt.
Đường kính bình quân của các lóng gỗ là từ 50 đến 60 cm, có cây đường kính lên đến 1 m.
Nhằm ngăn chặn và xử lý hiệu quả tình trạng phá rừng, khai thác, vận chuyển mua bán lâm sản trái phép trong dịp cuối năm.
Lực lượng công an và kiểm lâm tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với các đơn vị có liên quan đã đẩy mạnh công tác bảo vệ rừng.
Tổ chức lực lượng kiểm tra kiểm soát, bắt các vụ buôn bán vận chuyển gỗ lậu.
Ngày 2 tháng 1, nhờ thường xuyên tuần tra nắm chắc địa bàn, tổ công tác đặc biệt công an huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện trên đoạn đường Đông Trường Sơn.
Thuộc thôn Mang He, xã Sơn Bua, huyện Sơn Tây, một xe tải mang biển kiểm soát 76K 5103 có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra thì tài xế dừng xe và bỏ trốn.
Kiểm tra trên xe có 30 phách gỗ chưa rõ nguồn gốc, số lượng 2,2 mét khối gỗ.

tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe và bỏ trốn
Còn trên tuyến quốc lộ 24 từ các tỉnh Tây Nguyên xuống Quảng Ngãi, lực lượng kiểm lâm đã bắt trên 10 vụ vận chuyển gỗ trái phép.

Ngoài việc tinh vi khai thác vận chuyển gỗ trái phép, các đối tượng lâm tặc còn manh động liều lĩnh chống trả, tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ. Có một số đối tượng là có cái hiện là manh động, mà khi mà phát hiện thì cố.

các đối tượng lâm tặc còn manh động liều lĩnh chống trả tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ

Nguyễn Hiền Thu sinh năm 1970 là chị gái của đối tượng Nguyễn Trung Trường, cũng có hộ khẩu thường trú tại số nhà 30 Nguyễn Nghiễm, khối 4, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nguyễn Đức Hải sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Cặp Tiên, xã Đông Xá, huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.